Địa bàn gần nhất và đến nay có thể đánh giá là kết quả rất là chúng tôi hài lòng và chúng tôi ghi nhận cao. Đây là sự việc hy hữu xảy ra trên địa bàn Hà Nội. May mắn đến thời điểm hiện tại, chỉ có bệnh nhân bị thương đang được các bác sĩ tích cực cứu chữa. Xin được chuyển sang các thông tin khác. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị đang tiếp nhận và điều tra làm rõ vụ việc có liên quan tới hai cháu bé sinh đôi tử vong bất thường tại nhà ở thôn Quan Nam 2, xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Cụ thể vào khoảng 16 giờ ngày 5 tháng 4, ông Huỳnh Công Lâm từ Quảng Nam ra thăm nhà con trai tại thôn Quan Nam, xã Hòa Liên thì phát hiện hai cháu nội nằm trên giường trong tình trạng sùi bọt mép, qua kiểm tra đã tử vong.
Trong nhà lúc này chỉ có ông Lâm.
Cha của hai cháu tên là Huỳnh.
Tấn Thương hiện đang đi làm tại tỉnh Quảng Ngãi, còn người mẹ bỏ đi đâu không rõ, để lại bức thư tuyệt mệnh trên bàn.
Nhận được tin báo, Công an xã Hòa Liên và ngành chức năng đã có mặt tại hiện trường điều tra nguyên nhân, truy tìm người mẹ và phát hiện chị này đi vào Quảng Nam và đã nhảy xuống sông Bà Rén tại huyện Duy Xuyên để tự tử, nhưng được người dân phát hiện cứu vớt.
Hiện chị này đang được cơ quan chức năng đưa về điều trị tại Bệnh viện Tâm thần Đà Nẵng.
Theo thông tin ban đầu, chị này bị mắc bệnh trầm cảm.
Công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn, bắt giữ một đối tượng, thu giữ 6.000 viên ma túy tổng hợp, hơn 200 g heroin.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Tương Dương xác định đối tượng nghi vấn liên quan tới hoạt động mua bán ma túy tên là Và Bá Tủa, sinh năm 1990, trú tại xã Chi Lễ, huyện Quế Phong nên đã lập chuyên án. Hả? Mẹ bộ tên gì? Tên gì? Bảo bạn Dung sinh năm
Tại khu vực rừng núi xã Hữu Khuông, huyện Tương Dương, công an huyện Tương Dương đã bắt giữ đối tượng Và Bá Tủa về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Quá trình vây bắt, Tủa đã dùng dao chống trả quyết liệt, nhưng với sự mưu trí dũng cảm và tinh thần tấn công trấn áp tội phạm đến cùng, lực lượng công an đã khống chế được đối tượng.
Tăng vật thu giữ là 6.000 viên ma túy hồng phiến, hơn 253 gram heroin, một con dao và các tăng vật khác.
Thực hiện chót lọt 20 vụ trộm xe máy trên địa bàn các huyện với nhiều thủ đoạn tinh vi. Tuy nhiên thì các đối tượng này vẫn không thể qua mắt được cơ quan chức năng.
Mới đây, Công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với Phạm Quốc Dương và Nguyễn Minh Tình.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Ngô Nhật Hào để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ, vào ngày 2 tháng 11 năm 2022, anh Trần Văn Đặng trú tại.
Tỉnh Trà Vinh, đỗ xe mô tô ở đoạn đường dân sinh thuộc xã Trà Côn, huyện Trà Ôn để đi làm vườn, sau đó phát hiện bị mất xe nên đã đến cơ quan công an trình báo.
Tiến hành điều tra, công an xác định Phạm Quốc Dương và Nguyễn Minh Tình là người đã thực hiện vụ trộm trên.
Qua làm việc, Dương và Tình khai nhận ngoài thực hiện trộm cắp thì hai đối tượng đã lợi dụng sơ hở của người dân khi đậu xe máy để đi làm vườn.
Thực hiện chót lọt 20 vụ trộm xe máy trên địa bàn các huyện Trà Ôn, Vũng Liêm và Mang Thít.
Trong đó Ngô Nhật Hào đã tham gia thực hiện hai vụ nên cơ quan công an đã tiến hành khởi tố bị can và áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra.
Việc sử dụng thường xuyên khí cười có thể gây ra các rối loạn như là cảm giác châm chích ở đầu chi và đi đứng loạng choạng, rối loạn trí nhớ, nhịp tim.
Sản xuất bóng cười trái phép cũng sẽ bị xử phạt từ 20 đến 25 triệu đồng.
Mới đây, Công an thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện và thu giữ trên 500 bình khí cười.
Trước đó vào ngày 3 tháng 4, Công an thị xã Đông Triều đã phát hiện xe ô tô tải vận chuyển 15 bình khí nén bằng kim loại.
Bên trong nghi ngờ là khí cười N2O không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lái xe là Phùng Quốc Việt cùng với hai người đi trên xe là Đỗ Quốc Hưng và Nguyễn Ngọc Thắng đều trú tại tỉnh Phú Thọ khai nhận.
Các bình khí trên là khí cười được người khác thuê vận chuyển từ Bắc Ninh về Đông Triều.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra chỗ ở của Vũ Thế Thắng.
Trú tại thị xã Đông Triều, thu giữ 30 bình khí cười và một kho hàng tại thành phố Bắc Ninh thu giữ 484 bình khí cười không có hóa đơn chứng từ.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Nghiêm Trương Quần, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại tổ 48, phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng Lý Vảng Chua, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại bản Làng Minh, xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m64 và có.
Nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Sông A Chư, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại bản Tà Phình, xã Tân Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi cách 1 cm trước lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.